Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, mới đây Hiệp hội Du lịch Việt Nam cũng đã phát động phong trào.
Du lịch chung tay bảo vệ môi trường, hạn chế rác thải nhựa nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của hoạt động bảo vệ môi trường trong phát triển du lịch bền vững.
Mỗi tuần một lần, huyện đoàn Mộc Châu, tỉnh Sơn La lại tập trung các bạn đoàn viên thanh niên cùng nhau nhặt rác tại các điểm du lịch của huyện.
Cùng với việc làm sạch, huyện đoàn cũng chú trọng đến việc tuyên truyền nâng cao ý thức bảo vệ môi trường của các cơ sở kinh doanh cũng như du khách đến tham quan. Là cái lượng nguy cơ về rác thải nhựa cái đấy rất là lớn, và thực hiện cái chương trình công tác đoàn phong trào thanh thiếu nhi của Ban Chấp hành huyện đoàn Mộc Châu thì Ban Thường vụ huyện đoàn.
Châu cũng đã chỉ đạo các cơ sở đoàn là tuyên truyền đến đoàn viên thanh niên và người dân là nói không với rác thải nhựa và phân loại rác từ lúc mà sau khi sử dụng và hạn chế sử dụng các bao bì ni lông.
Và chúng tôi cũng đã phát động cái phong trào xây dựng nét đẹp văn hóa con người Mộc Châu.
Trong đó có cái việc là người dân có ý thức trong cái việc mà xả rác đúng nơi quy định.
Cùng với đó nữa thì chúng tôi cũng tuyên truyền đối với khách du lịch có ý thức giữ gìn và bảo vệ môi trường nơi cái điểm mà họ đến.
Và một cái nội dung cũng rất quan trọng nữa đó là chúng tôi chỉ đạo cho các cái công ty.

Việc mà thực hiện đảm bảo cái vệ sinh môi trường chung của toàn huyện cũng như là đảm bảo cái du lịch tại điểm, cái vệ sinh môi trường tại điểm.
Cùng với sự nỗ lực của các cấp địa phương thì vai trò thực hiện của các doanh nghiệp du lịch cũng vô cùng quan trọng.
Thống kê cho thấy lượng rác xả ra từ đồ dùng một lần cũng như dịch vụ ăn uống từ các đơn vị này cũng không hề nhỏ.
Trong các đơn vị lưu trú hoặc vận tải thì thực chất cũng đang đưa ra những phương án.
Thì bây giờ coi như là có những cái sản phẩm thay thế.
Cực kỳ nó cũng rất khó.
Nhưng bây giờ đang tìm cách giả sử như cái nước chẳng hạn, nước trên xe thì một ngày dùng một chai nước.
Thế thì bây giờ đang đặt ra vấn đề ra là làm thế nào để có như hạn chế và chuyển đổi nó sang cái hình thức sử dụng nước như nào nó phù hợp.
Vấn đề không thể giải quyết ngay lập tức.
Mà chúng tôi hy vọng rằng các cái hoạt động của hiệp hội chúng ta sẽ làm thay đổi nhận thức của các doanh nghiệp du lịch và những lao động trong lĩnh vực du lịch.
Chúng ta tin rằng là từ những cái việc làm nhỏ nhất, chúng ta sẽ làm chuyển biến tư tưởng nhận thức của những người lao động.
Và rồi thì người ta sẽ cảm thấy cái chuyện thu gom rác thải nó trở nên một cái phản xạ tự nhiên.
Thế rồi là tất cả những cái việc thu gom hay là những việc làm vệ sinh môi trường nó cũng trở thành phản xạ tự nhiên của những con người.
Không thể nhanh được, nhưng không làm ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không có ngày mai.
Các chuyên gia môi trường cho rằng chỉ khi có sự vào cuộc đồng bộ của các lực lượng chức năng.
Cùng với sự thay đổi nhận thức của du khách và cách thức kinh doanh của các đơn vị du lịch.
Thì tình trạng môi trường mới được cải thiện và ngành du lịch mới giữ được.
Vị thế của mình.